Những đợt mưa xối xả đã làm ngập phần lớn các khu vực thuộc miền Nam bang California.
Khiến chính quyền Mỹ phải đưa ra cảnh báo lũ lụt cho khoảng 37 triệu cư dân tại đây.
Theo Cơ quan Thời tiết Quốc gia Mỹ, một hệ thống áp suất thấp ở Thái Bình Dương.
Đang đẩy hơi ẩm vào đất liền California, dẫn đến mưa lớn và tuyết rơi tại vùng núi trên diện rộng.
Cảnh báo lũ quét đã được ban bố trong một số hạt.
Trong đó có Santa Barbara và Ventura, nơi đang hứng chịu lượng mưa từ 5 đến 12 cm.
Theo báo cáo của cơ quan vận tải California, một số tuyến đường tại khu vực miền nam của bang này.
Đã bị phong tỏa do lũ lụt và lở đá.
Dự báo dông bão dữ dội kèm theo gió giật mạnh, mưa đá và thậm chí cả lốc xoáy.
Có thể diễn ra trong chiều và tối ngày 19 tháng 2 theo giờ địa phương.
Mưa rông sau đó sẽ tiếp tục lan tới các khu vực ở phía Bắc và phía Trung của bang California.